Sau mỗi đợt lũ lụt là thời điểm thuận lợi cho việc bùng phát và lây lan các loại dịch bệnh. Là địa phương vừa trải qua cơn lũ lớn xảy ra trong những ngày đầu tháng 11 vừa qua, vấn đề bảo đảm an toàn sức khỏe, phòng chống dịch bệnh cho nhân dân tại tỉnh Quảng Trị trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.
Trước tình hình đó, ngành y tế tỉnh Quảng Trị đã và đang triển khai nhiều giải pháp nhằm chăm sóc sức khỏe và đề phòng dịch bệnh cho người dân.
Trong trận lũ vừa qua, hơn 100 ngôi nhà của người dân tại thôn Bắc Bình, xã Cam Tuyền bị ngập sâu từ 1 đến 3 mét, nước lũ cũng làm ngập toàn bộ giếng nước của các hộ dân trong thôn.
Sau lũ, vấn đề nước uống của người dân tại đây trở nên hết sức cấp thiết. Nhiều gia đình như hộ ông Đoàn Viết Cường phải mua nước ở nơi khác để phục vụ ăn uống vì sợ nước giếng nhiễm bệnh.
Trước tình hình đó, cán bộ y tế xã Cam Tuyền đã kịp thời đến nhà dân để phân phát và hướng dẫn sử dụng các thuốc xử lý nước.
Giúp người dân sớm có nguồn nước sinh hoạt đảm bảo vệ sinh hơn.
Trận lũ lịch sử trên địa bàn huyện Cam Lộ.
Trong thời gian qua đã làm đảo lộn cuộc sống của hàng ngàn hộ dân trên địa bàn.
Toàn huyện có hơn 2 hộ dân, 2 giếng nước và gần 1.500 nhà vệ sinh của người dân bị ngập nước.
Ngành y tế địa phương đã chủ động các biện pháp xử lý môi trường, phòng chống dịch bệnh.
Trong đó, chú trọng hỗ trợ tập huấn cho người dân về khử trùng nguồn nước, xử lý rác thải ngập nước và đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm trong lũ lụt.